Tại ấp Mù U, xã Dân Thành, thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh, công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Định An đã làm lễ khởi công xây dựng dự án khu bến cảng tổng hợp Định An.
Công trình có tổng mức đầu tư 4.500 tỷ đồng, dự kiến năm 2020 đưa vào hoạt động giai đoạn 1.
Dự án được Thủ tướng Chính phủ chấp thuận bổ sung quy hoạch vào cảng biển Trà Vinh.
Khu bến cảng xây dựng trên diện tích hơn 128 hectare, gồm 3 bến cảng và hệ thống kho bãi.
Khu logistics hiện đại, bảo đảm tiếp nhận tàu container, tàu hàng hóa từ 30.000 tấn đầy tải và 50.000 tấn giảm tải.
Khi đưa vào sử dụng sẽ đáp ứng phần lớn nhu cầu thông thương hàng hóa trong nước và quốc tế bằng đường biển.
Thông qua luồng cho tàu có trọng tải lớn vào sông Hậu cho toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long, góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội vùng đồng bằng sông Cửu Long phát triển.